Kính thưa quý vị, một trong những kênh ngoại giao quan trọng góp phần khẳng định vị thế của những tri thức Việt Nam trên trường quốc tế, đó chính là ngoại giao kênh 2, nơi mà những học giả chia sẻ những nghiên cứu và hiểu biết của mình với bạn bè quốc tế. Ladies and gentlemen, one of the important diplomatic channels to affirm the position.
Of Vietnamese knowledge in the international arena is second channel diplomacy, where scholars share their research and knowledge with international friends. Và trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị cùng gặp gỡ tiến sĩ Hoàng Oanh, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Việt Nhật Hà Nội. In today's Vietnam Stories, we will meet
trong tiểu mục chuyện việt nam ngày hôm nay chúng tôi xin kính mời quý vị cùng gặp gỡ tiến sĩ hoàng oanh phó hiệu trưởng trường đại học việt nhật hà nội
Và mặt khác thì chúng tôi cũng thúc đẩy cái hoạt động mà ký kết những cái MOU để mà có thể tạo nền tảng trao đổi sinh viên giữa hai trường đại học trong cái khoảng thời gian dài hơn.
Mà một điểm nữa cũng rất là quan trọng là trường Đại Việt Nhật chúng tôi thì tiếp nhận các cái thực tập sinh là các cái cán bộ đang làm việc tại các doanh nghiệp Nhật Bản ở Nhật Bản.
Nhưng muốn mở rộng thị trường sang Việt Nam thì họ sẽ đến thực tập ở trường Đại Việt trong một khoảng thời gian từ 1 đến 2 tháng để mà hiểu hơn về thị trường cũng như là xã hội con người Việt Nam.
Thì với những hoạt động hai chiều cả từ Nhật sang Việt, từ Việt sang Nhật như thế thì tôi cho rằng là chúng tôi sẽ có những cái đóng góp nhất định vào trong cái việc giao lưu giữa thế hệ trẻ.
Tôi được biết được rằng là trường đại học Việt Nhật thì cũng đã sang đến các trường đại học danh tiếng ở Nhật để trực tiếp tuyển sinh.
Vậy thì tôi tò mò không biết được rằng là chúng ta mang cái thế.
Thế mạnh gì để mà thu hút các bạn sinh viên từ chính đất nước bản địa sang Việt Nam học?
Thực ra thì khi mà chúng tôi tổ chức những cái cuộc tuyển sinh như thế, chúng tôi nhắm đến hai đối tượng chính.
Một là như chị đã nói, chính người Nhật chúng tôi thu hút sang Việt Nam học.
Và thứ hai nữa là chúng tôi thu hút ngược lại những người Việt Nam đang học ở Nhật bậc đại học quay trở về học Việt Nam bậc sau đại học.
Vì là như tôi cũng đã chia sẻ.
Thứ nhất là Việt Nam hay là khu vực nói chung, chúng ta đang có sự phát triển rất là lớn và có cái tiềm năng để có thể phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Thì đấy là một cái điểm rất là quan trọng để thu hút được người Việt Nam từ nước ngoài quay trở về, cũng như là người Nhật hay là người các quốc gia khác sang Việt Nam phát triển sự nghiệp.
Và một cái điểm cũng rất là quan trọng liên quan đến việc đó là nếu thực sự người Việt Nam ở nước ngoài hay những người Nhật, người các quốc gia khác muốn phát triển Việt Nam.
Thì họ thực sự phải đến Việt Nam học tập.
Chứ nếu chỉ tiếp thu cái nền văn hóa tiên tiến của Nhật Bản.
Của Mỹ hay của các nước khác.
Thì khi mà quay trở Việt Nam thì.
ví dụ như việt nam chẳng hạn
Khi mà từ Việt Nam sang các nước đó.
Thì phải thích nghi văn hóa với xã hội bên đó.
nhưng khi quay trở lại việt nam
Đồng thời họ cũng sẽ gặp một cuộc sốc văn hóa ngược lại.
Làm thế nào thích nghi trở lại xã hội Việt Nam.
Thì nếu mà ở Việt Nam.
Chúng ta có thể cung cấp một môi trường quốc tế.
Đồng thời là cung cấp cho các bạn ấy cơ hội.
Có thể giao lưu với xã hội.
Thì như vậy là tôi cho rằng.
Đấy là cái giáo dục rất là toàn diện.
Để có thể giúp các bạn.
Phát triển được tương lai.
Ở chính Việt Nam cũng như là các nước trong khu vực.
Thông qua câu chuyện tuyển sinh thì chắc hẳn là.
Chúng ta cũng sẽ thu hút được.
Một cái lượng doanh nghiệp.
Nếu như họ có nhu cầu muốn đầu tư vào Việt Nam.
Tôi cũng cho rằng là Việt Nam có rất nhiều thế mạnh.
Để mà có thể thu hút được các cái doanh nghiệp Nhật Bản.
Như tôi cũng đã chia sẻ là cái cơ cấu dân số trẻ.
Cũng như là cái nhân lực trình độ cao.
Việt Nam là khá là cao.
Thì trên cái nền tảng đó.
Thì tôi nghĩ rằng là rất nhiều doanh nghiệp Nhật Bản.
Đã không chỉ đặt.
Cái cơ sở sản xuất ở Việt Nam.
Mà họ bắt đầu.
Dịch chuyển đặt các cơ sở.
Nghiên cứu và phát triển R&D.
Tại Việt Nam, ví dụ như là Toshiba.
Ví dụ như Panasonic đã bắt đầu nhìn thấy.
Cái xu hướng đó.
Thì tôi cho rằng là trường Đại học Việt Nhật.
Và cái nền giáo dục Việt Nam.
Nói chung thì chúng ta.
Làm thế nào đào tạo được nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tốt hơn nữa, cung cấp được các chương trình đào tạo.
Cũng như là hoạt động nghiên cứu.
Tạo nền tảng cho sự phát triển công nghiệp tốt hơn nữa.
Để thu hút được cái doanh nghiệp này.
Vào đầu tư ở Việt Nam, không chỉ ở Nhật Bản.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa ông, tham dự chương trình ngày hôm nay của chúng ta.
Thì còn có các bạn sinh viên.
Đến từ các trường đại học khác nhau.
Và có lẽ là bây giờ thì họ đang rất là muốn đặt câu hỏi.
Dành cho ông rồi. Không biết là ông đã sẵn sàng chưa ạ? Vâng ạ.
Có bạn sinh viên nào muốn đặt câu hỏi?
dành cho vị khách mời của chúng ta ngày hôm nay không
Các em có thể giơ tay.
Cháu chào bác ạ.
Cháu là Hoàng Hà Linh, sinh viên trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Cháu có một câu hỏi dành cho bác.
Đó là giới trẻ Việt Nam cần.
Học hỏi gì từ giới trẻ Nhật Bản ạ?
Xin cảm ơn ạ. Cảm ơn.
tôi nghĩ rằng đây là một câu hỏi rất là khó
Về làm thế nào mà.
Tôi thì tôi cho rằng là.
Cái.
Cái lợi thế lớn nhất của tuổi trẻ.
Là các bạn có thể có nhiều trải nghiệm.
Và được phép sai lầm.
Và được phép chỉnh sửa, có thời gian để chỉnh sửa những sai lầm đó.
Thì tôi cũng nghĩ rằng.
Đối với mỗi một đất nước ấy.
Không chỉ là người trẻ thì đều có những cái đặc trưng văn hóa nhất định.
Và chúng ta cũng có thể.
Học tập rất nhiều những cái nét.
Đặc trưng của người Nhật.
Ví dụ như là tính kỷ luật, tính đúng giờ.
Hay là cái.
Cái cách thức quyết tâm trong công việc.
Để hoàn thành cái mục tiêu.
Theo cái lộ trình mà các bạn vạch ra rất là hệ thống.
Tôi cũng chỉ có một cái quan sát nhỏ.
Đối với các bạn trẻ Nhật Bản.
Thì các bạn đấy khi mà ở giai đoạn phổ thông ấy.
Thì các bạn học rất là căng thẳng.
Để mà có thể đi vào đại học được.
Nhưng vào đại học rồi.
Thì các bạn ấy dành ra để các bạn trải nghiệm nhiều hơn.
Tức là thực ra các bạn ấy không quá dành.
Thời gian đại học để mà học trong sách vở.
Mà các bạn ấy nên học những cái thứ.
Mà các bạn ấy mong muốn được học.
Thì đấy là những quan sát của tôi.
Đối với cái cách thức học tập cũng như là.
Vui chơi của các bạn trẻ Nhật Bản.
Hy vọng là giúp ích phần nào cho bạn.
Còn bạn nào muốn đặt câu hỏi dành cho vị khách mời của chúng ta?
Em chào thầy ạ.
Em là Văn Huyền Minh.
Đến từ trường Đại học Ngoại thương ạ.
Em đến đây có một câu hỏi muốn hỏi thầy là.
Thời gian gần đây thì giới trẻ Việt Nam đi du học Nhật Bản rất nhiều ạ.
Thầy có thể cho em biết lý do tại sao?
Và làm thế nào để có thể lấy được.
Học bổng du học tại Nhật Bản không ạ?
Em cảm ơn ạ.
Thì tôi nghĩ rằng là một cái.
Về học bổng nó còn rất thú vị.
Vì rõ ràng là hiện giờ chúng ta.
Quan sát được rất nhiều các bạn trẻ Việt Nam.
Sang Nhật học tập.
Và bên cạnh cái việc mà chúng ta học tập.
Những thế mạnh của Nhật Bản.
Thì học bổng cũng là cái phần đóng vai trò rất là quan trọng.
Đúng không ạ?
Dành cho các bạn học đại học và sau đại học.
Ở Nhật Bản cũng có rất nhiều loại.
Cơ bản thì tôi.
Tôi chia thành hai cái nhóm.
Một là nhóm học bổng của chính phủ Nhật.
Và học bổng của các cái.
Doanh nghiệp tổ chức Nhật Bản.
Thì học bổng của chính phủ Nhật.
Thông thường là các bạn sẽ nộp hồ sơ.
Qua các kênh chính thức.
Như là có Đại sứ quán Nhật Bản ở Việt Nam.
Hay là liên hệ trực tiếp.
Với các cái trường đại học Nhật Bản.
Ở Nhật Bản.
Qua các kênh của các giáo sư.
Thì họ có thể giới thiệu cho các bạn cách thức.
Làm thế nào để xin học bổng của chính phủ Nhật.
Ví dụ như nếu các bạn.
Học muốn xin học bổng.
Đi học đại học ở Nhật.
Thì thông thường các bạn sẽ vào thi vào một trường.
Việt Nam học một học kỳ.
Sau đó thì ứng tuyển vào cái kỳ thi.
Hàng năm do Đại sứ quán Nhật Bản tổ chức.
Để chọn các bạn tốt nhất.
Nhận học bổng đi học đại học.
Bằng học bổng của chính phủ Nhật.
Và cũng tương tự như thế đối với bậc thạc sĩ.
Và tiến sĩ. Cũng có rất nhiều các cái doanh nghiệp.
Các tổ chức cung cấp học bổng.
Cá nhân tôi là một trong hai người Việt Nam đầu tiên.
Nhận được học bổng của tập đoàn Panasonic.
Để đi học sau đại học ở Nhật.
Thì khi mà xin học bổng.
Các tập đoàn thì cũng có.
Có rất nhiều cách.
Cái cách mà an toàn nhất là các bạn xin.
Từ Việt Nam tìm học bổng tốt rồi các bạn mới đi.
Nhưng mà như vậy thường các.
Học bổng mà xin từ Việt Nam.
Thì là học bổng khá là cạnh tranh.
Và thường là học bổng có cái đài thọ.
Khá là cao.
Chính vì thế không dễ để xin học bổng như thế.
Hàng năm thì một cái số lượng học bổng như thế.
Cũng chỉ có vài suất ở trên toàn quốc thôi.
Có một cách khác nữa mà cũng rất nhiều các bạn trẻ Việt Nam.
Hiện nay đang làm, đặc biệt là các bạn.
Theo cái trường Nhật ngữ Đông Du đấy.
Thì các bạn Đông Du, các bạn đi sang Nhật.
Du học tự túc.
Một thời gian.
Rồi khẳng định mình bằng cái kết quả học tập.
Trong cái quá trình học tập trong trường đại học ở Nhật Bản.
Và các bạn có thể dễ dàng xin được những cái.
Học bổng từ các doanh nghiệp, các tổ chức.
Cũng không phải là cao lắm.
Nhưng mà đủ để có thể trang trải được cuộc sống ở Nhật.
Hy vọng là tôi giúp ích được bạn.
Với câu trả lời đó.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa.
Cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Với câu chuyện của những người Việt trên đất nước Canada.
Cũng sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vietnam Stories, following Amazing Vietnam with the story of Vietnamese people in Canada, will end our program for today.
Tại Đại thư viện trung tâm thành phố Montreal.
Như thường lệ, gia đình chị Nguyễn Trang Nhung.
Đưa bé Su, Hana Vũ.
Đến tham gia chương trình hoạt động nhóm.
Cho trẻ em trong khu vực.
Được tổ chức tại đây.
Bé Su 6 tuổi.
Mới đến Canada được 2 năm.
Nên còn nhiều khó khăn về ngôn ngữ.
Cũng như việc kết bạn.
Chính vì vậy, thư viện với chương trình hoạt động nhóm cuối tuần.
Là địa điểm lý tưởng.
Cho những em bé mới đến Canada như Su.
Nhà mình thì khá là nhút nhát ấy. Và nhất.
Là khi mà bé sang đây.
Thì các ngoại ngữ của bé chưa tốt.
Chưa được tốt.
Nên là mình muốn bé đi đến.
Các cái khu vực.
Mà có nhiều các cái bạn trẻ.
Có nhiều các bạn nhỏ.
Như là cùng độ tuổi.
Bạn có thể giao lưu.
Và hòa nhập với văn hóa.
Ở Canada được tốt hơn.
Thư viện cộng đồng tại thành phố Montreal.
Nằm trong chương trình phát triển cộng đồng.
Của tỉnh bang Quebec.
Hệ thống thư viện tỉnh bang này.
Phát triển với mong muốn đem đến.
Một không gian chung cho cộng đồng.
Đặc biệt chú trọng vào hỗ trợ đối tượng người nhập cư.
Với nền tảng là việc đọc sách.
Và tổ chức các sinh hoạt cộng đồng.
Thư viện luôn có nhiều chương trình phù hợp.
Để quy tụ mọi lứa tuổi.
Tầng lớp đến tham gia.
Trong đó có cả những chương trình dạy kỹ năng cho trẻ em.
Tại hệ thống thư viện công.
Mỗi cuối tuần, các bạn nhỏ có cơ hội.
Thực hành những kỹ năng cần thiết.
Từ truyền thống như vẽ, trồng rau.
Đến các công nghệ hiện đại hơn như điều khiển robot.
Dưới sự hướng dẫn của các tình nguyện viên.
Và phụ huynh.
Con thích đến thư viện.
Tại vì rất nhiều bạn.
Với cả nhiều trò chơi.
Trò chơi con thích.
Là đọc truyện với cả vẽ tranh.
Trò chơi như vậy nó rất phù hợp.
Với độ tuổi như của bé nhà con mình.
Mà rất là chi tiết.
Và không một cái.
Không không một cái trò chơi nào tính phí cả.
Toàn bộ là free hết.
Toàn bộ là.
Là để dành.
Chọn cho các bé à?
Tại Canada, hệ thống thư viện thành phố.
Là một trong những tiện ích lớn.
Một hỗ trợ thiết thực dành cho người dân.
Đặc biệt với những gia đình mới nhập cư.
Những gia đình Việt mới đến.
Đều coi đây là địa chỉ quen thuộc.
Nơi đầu tiên để tìm hiểu hơn.
Về đất nước và con người Canada.
Thưa quý vị.
Chương trình tạp chí đối ngoại tuần này.
của truyền hình nhân dân
Cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that is the end of Foreign Affairs Magazine by Nhân Dân Television for this week.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý.
Và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
We are looking forward to receiving your feedback.
cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa
Via our Facebook page at Truyền hình Nhân dân.
Hoặc địa chỉ email.
Tạp chí gn@gmail.
Com. Or via email address.
Tạp chí dn@gmail.com.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại.
Trong các chương trình tiếp theo.
xin chào và hẹn gặp lại
trong các chương trình tiếp theo
trong các chương trình tiếp theo